Theo dự án nâng cấp đô thị, các tuyến đường ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang được đào lên để lắp đặt hệ thống thoát nước mưa và nước sinh hoạt.
Tuy nhiên, sau khi san lấp hoàn trả mặt bằng đã không bảo đảm, dẫn đến bị sụt lún sau những cơn mưa, gây ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Chiếc xe chở gạch này bất ngờ bị sụt xuống một hố sâu khi đang lưu thông trên đường Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là một trong những đoạn đường vừa được công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng cầu đường Hoàng Nam san lấp trả lại mặt bằng.
Sau khi đào lên để lắp đặt hệ thống ống thoát nước mưa và nước sinh hoạt.
tuy nhiên sau khi sàn lấp hoàn trả mặt bằng đã không bảo đảm dẫn đến bị sụt xuống một hối sâu khi đang lưu thông trên đường phan châu trinh thành phố buôn ma thuật